Chiến đầu tiên của thế kỷ 20. Chiến tranh Nga-Nhật là một cuộc xung đột quân sự diễn ra từ ngày 10 tháng 2 năm 1904 đến ngày 5 tháng 9 năm 1905 giữa đế quốc Nga và đế quốc Nhật Bản để giành quyền kiểm soát Mãn Châu và Triều Tiên.
Đây thường được xem là cuộc đại chiến đầu tiên của thế kỷ 20 khi cả hai đế quốc lúc đó đều dốc gần như toàn bộ sức lực để có được chiến thắng sau cùng.
Và rồi với hòa ước Portsmouth xác lập chiến thắng tuyệt đối cho nước Nhật, cuộc chiến tranh đã để lại nhiều hệ quả về sau mà chính những người đương thời lúc đó không thể nào lường nổi.
Xung đột ban đầu.
Sau cuộc Minh Trị Duy Tân năm 1868, Nhật Bản từ một nước bế quan tọa cảng.
Trở thành một quốc gia tiên tiến, Nhật Triều không những muốn bảo vệ chủ quyền khi đối diện với Tây Phương mà còn muốn sánh vai với các nước Âu Mỹ trên trường quốc tế.
Trong khi đó, đế quốc Nga rộng lớn đã đông tiến liên tục từ vùng Trung Á giáp Afghanistan đến tận bán đảo Kamchatka ở miền Viễn Đông vào cuối thập niên 1800.
Nga triều đốc thúc việc làm đường sắt xuyên Siberia đến tận hải cảng Vladivostok để củng cố ảnh hưởng ở Đông Á.
Đối với Nhật Bản đó là mối lo.
Họ sợ vùng phên dậu Triều Tiên và Mãn Châu sẽ bị Nga chiếm đoạt.
Nga thì muốn mở một hải cảng bên Thái Bình Dương không bị đóng băng vào mùa đông để phục vụ nhu cầu quân sự lẫn mậu dịch.
Hải cảng Liễu Thuận mà Nga được quyền sử dụng trên bán đảo Liêu Đông của nhà Thanh chính là lựa chọn hàng đầu.
Sa Hoàng và Nhật Triều cũng đã mở nhiều đợt đàm phán để Nga giữ Lữ Thuận, nhưng hai bên không đi đến thống nhất.
Mâu thuẫn nổi lên khi trong cuộc chiến tranh Thanh Nhật, Nga đã lợi dụng sức mạnh ngoại giao với Pháp, Đức.
Để bắt Nhật chỉ nhận bồi thường chiến phí thay cho chiếm bán đảo Liêu Đông. Nhật vì sợ phải một mình chống lại tới bốn nước nên đành đồng ý, nhưng trong lòng rất căm tức.
Sau đó, Nga lại điều đình với nhà Thanh để tháng 12 1897, hạm đội Nga cập bến ở cảng Lữ Thuận.
Đầu năm 1898, Nga Triều và nhà Thanh ký hiệp định mở cảng Lữ Thuận cùng với Vũng Đại Liên cho Nga chiếm đóng và khai thác.
Nga được đà lấn tới, tìm đường xâm nhập Triều Tiên.
Năm 1898, triều đình Triều Tiên cấp giấy phép cho người Nga khai mỏ và đẳng gỗ ở lưu vực sông Áp Lục và Đồ Môn.
Những biến chuyển đó làm Nhật Bản lo ngại.
Tiếp đó, lợi dụng biến nghĩa hòa đoàn, Nga cho quân tràn vào Mãn Châu, dùng dằng không chịu rút quân.
Ngày 15 tháng 5 năm 1903, Sa hoàng Nikolai II xuống chiếu chủ trương loại trừ ảnh hưởng ngoại bang ở Mãn Châu và dốc sức xây dựng quân lực Nga ở Viễn Đông.
Các nước châu Âu phần lớn ủng hộ Nga ngoại trừ Anh.
Nhật Bản và Anh cùng ký Hiệp ước Liên minh Anh-Nhật năm 1902 vì Vương quốc Anh coi Nga là đối thủ đang muốn tràn xuống Ấn Độ, vốn thuộc Anh lúc đó.
Ngược lại, Nhật cũng nhờ vào Anh để vô hiệu hóa các cường quốc Âu Châu khác muốn can thiệp giúp Nga.
Riêng triều đình Bắc Kinh tuyên bố trung lập.
Ngày 23 tháng 6 năm 1903, Thiên Hoàng Minh Trị đi đến kết luận rằng chiến tranh với Nga là việc không tránh được.
Ngày 28 tháng 7, Đại sứ Nhật Bản tại Saint Petersburg nhận chỉ thị.
Lên Bộ Ngoại giao Nga phản đối việc Nga chiếm đóng Mãn Châu trong suốt 3 năm qua.
Giao thương hai nước phải đình chỉ.
Sang đầu năm 1904, Nhật ra công bố rằng Mãn Châu và Triều Tiên đều nằm ngoài vòng ảnh hưởng của Nga và đòi Nga rút lui.
Hơn một tháng sau, vì không thấy Nga có phản ứng gì, đại sứ Nhật là Kurino Shinichiro đã ra trình diện Thượng thư Bộ Ngoại giao Nga.
Rồi cáo từ lên tàu về nước, kể từ đó hai nước đoạn giao.
Nhật Bản tạo bất ngờ.
Nhật Bản tuyên chiến ngày 8 tháng 2 năm 1904, nhưng vì phương tiện thông tin hạn chế.
Nên khi quân Nhật khai hỏa tấn công hạm đội Viễn Đông của Nga tại cảng Lữ Thuận, Nga Triều vẫn không hay biết gì.
3 tiếng đồng hồ sau, phía Saint Petersburg mới nhận được thông tin.
Sa hoàng Nikolai II cũng như cả thế giới phải sững sờ vì không ngờ một đế quốc mới nổi ở vùng châu Á-Thái Bình Dương lại dám gây hấn.
Hơn nữa bấy lâu nay, ai cũng cho rằng Nhật Bản sẽ không đánh.
Khá lúng túng, phải tới 8 ngày sau, Nga mới chính thức tuyên chiến với Nhật.
Mục tiêu then chốt của Nhật là phải vô hiệu hóa hoàn toàn hạm đội Nga tại cảng Lữ Thuận trên bán đảo Liêu Đông.
Nửa đêm ngày 8 rạng sáng ngày 9 tháng 2 năm 1904, hạm đội Nhật Bản bắn ngư lôi tới tấp vào đoàn tàu Nga ở Lữ Thuận.
Hai bên nã súng vào nhau nhiều ngày, bất phân thắng bại.
Dù không chiếm được Lữ Thuận ngay đầu năm 1904, nhưng quân Nhật đã vô hiệu hóa hải lực của Nga.
Lợi dụng thời cơ đổ bộ xuống Incheon, rồi từ đó kéo lên chiếm Seoul.
Chỉ trong 2 tháng, Nhật đã kiểm soát được hoàn toàn Triều Tiên.
Triều đình Triều Tiên thấy thế liền tuyên bố hủy bỏ mọi hiệp ước với Nga.
Ngày 9 tháng 4 năm 1904, quân Nga rút khỏi Triều Tiên để củng cố các vị trí phía bắc sông Áp Lục.
Suốt 5 tháng trời, từ tháng 8 1904 đến tháng 1 1905, vòng vây siết chặt dần với 95.000 quân Nhật bao vây hơn 3 vạn quân Nga.
Cả hai bên đã đào chiến hào.
Tổng cộng hơn 75 cây số để lấn từng tấc đất một.
Bước ngoặt xảy đến khi cao điểm 203, mục tiêu quan trọng với địa thể bao quát để Nga khống chế Lữ Thuận, thất thủ.
Ngày 2 tháng 1 năm 1905, cả thế giới thêm một lần nữa kinh ngạc khi nghe tin Hải quân Nga đầu hàng.
Trận Phụng Thiên, nước đi không trọn vẹn.
Mất Lữ Thuận, lực lượng quân Nga bấy giờ chỉ còn bộ binh ở mạn Liêu Dương.
Đối với quân Nhật, việc tiêu diệt quân Nga tại Mãn Châu trở nên cấp bách.
Phải thực hiện trước khi quân tiếp viện Nga đến.
Ngày 20 tháng 2 năm 1905, dưới thời tiết rét mướt, quân Nhật khai hỏa trận Phụng Thiên.
Tấn công liên tục hai bên tả hữu của đối phương dọc phòng tuyến dài 80 km.
Ngày 10 tháng 3 năm 1905, sau 3 tuần giao chiến, Đại tướng Nga Kuropatkin quyết định bỏ Phụng Thiên để lui quân.
Và lập phòng tuyến khác ở phía bắc Phụng Thiên.
Quân Nhật tiến vào thủ phủ Mãn Châu.
Vì đã thấm mệt với thương vong lớn nên Nhật cũng không dám dốc sức truy kích.
Và trận Phụng Thiên không đáp ứng thắng lợi quyết liệt mà Nhật mong muốn.
Trước tình thế nguy nan, Nga Triều quyết định đưa hạm đội Baltic lừng danh dưới quyền chỉ huy của đô đốc Zinovy Rozhestvensky.
Đi một chuyến không tưởng để đến Trung Hoa, giải vây Lữ Thuận.
Trên chặng đường dài sang Biển Đông, ngày 21 tháng 10 năm 1904, đoàn chiến thuyền còn gây xích mích với quân Anh.
Khi nổ súng lầm, bắn chìm tàu đánh cá Grant.
Ngay gần lãnh hải Vương quốc Anh vì tưởng rằng đó là thuyền phóng lôi.
Tháng 11 năm 1904, chính phủ Anh đòi mở cuộc điều tra, Nga thuận trả 66.000 euro để bồi thường.
Hạm đội Baltic khi ra đến Thái Bình Dương thì được đổi tên thành hạm đội Thái Bình Dương thứ nhì.
Chuyến hải hành ngót 30.000 km nếu đúng theo dự định thì sẽ kết thúc ở Lữ Thuận.
Nhưng khi qua mũi Hảo Vọng, vừa đến Madagascar thì đoàn thuyền nhận được hung tin Lữ Thuận đã thất thủ.
Đô đốc Rozhestvensky phải đổi hải trình đến Vladivostok xa hơn.
Chỉ huy hải quân Nhật lúc đó là Đô đốc Togo biết quân Nga sẽ đến Vladivostok nên lập kế chặn các ngã không cho hạm đội Nga tới đích.
Cuối tháng 5 năm 1905, hạm đội Nga tiến vào biển Hoa Đông, quyết định chọn ngã qua eo biển Đối Mã, len giữa bán đảo Triều Tiên và Nhật Bản.
Bộ tư lệnh của Đô đốc Togo huy động các chiến hạm dàn quân công kích với mũi dùi chĩa vào, đâm ngang đoàn thuyền của Nga.
Ngày 27-28 tháng 5, hai bên giao chiến.
chỉ trong hai ngày hai bên giao chiến
Hải quân Nga tan tành.
Được đà thắng lợi, Nhật phái sư đoàn 13 bộ binh tiến chiếm Sakhalin vào đầu tháng 7.
Đến ngày 1 tháng 8 năm 1905, quân Nhật hoàn tất việc chiếm đóng toàn đảo Sakhalin.
Từ đây, nước Nga coi như bại trận hoàn toàn.
Thất bại toàn diện, Nga Triều buộc phải ký với Nhật Hòa ước Portsmouth vào ngày 5 tháng 12 1905.
Trên tàu hải quân Hoa Kỳ neo ở Portsmouth.
New Hampshire của Mỹ.
Tổng thống Hoa Kỳ Theodore Roosevelt đứng làm trung gian giúp hai bên đàm phán.
Nên về sau, ông đã được trao giải Nobel Hòa Bình.
Hòa ước Portsmouth chủ yếu có 5 khoản.
Nga tuyệt đối công nhận quyền lợi tối cao của Nhật ở Triều Tiên, nhượng lại cho Nhật tô giới Lữ Thuận, Đại Liên và đường sắt từ Changchun vào Nam.
Nhưng Đức cho Nhật đảo Sakhalin phía dưới vị tuyến 50 Bắc, công nhận ngư vực của Nhật Bản vùng duyên hải bán đảo Kamchatka.
Điểm tối quan trọng là Nga buông Triều Tiên và Mãn Châu.
Và chỉ 5 năm sau, 1910, Nhật chính thức thôn tính Triều Tiên làm thuộc địa.
Sử sách ghi nhận quân Nga và Nhật đều có hơn 47.000 người chết.
Nga mất gần như toàn bộ hạm đội Viễn Đông và Baltic.
Địa vị trên trường quốc tế bị giảm sút nhiều, nhất là ở châu Âu.
Các nước Đức, Áo, Hung, Pháp và Serbia đều phải cân nhắc lại quan hệ với Nga.
Cuộc chiến đã khiến những xung đột về chính trị, tư tưởng vốn đã âm ỉ trong lòng nước Nga.
Nay lại được dịp bùng phát, trở thành cuộc cách mạng 1945.
một nghìn chín trăm linh bảy cuộc cách mạng sẽ tạo tiền đề vô cùng lớn cho cuộc cách mạng tháng hai và tháng mười năm một nghìn chín trăm mười bảy
Về phần Nhật Bản, đây là chiến thắng lớn đầu tiên của một nước châu Á trước một cường quốc châu Âu.
Kể từ khi các nước Tây Phương sang chiếm thuộc địa ở khắp cõi Á Đông, địa vị của Nhật tăng vụt.
Và từ đấy, quân lực Nhật Bản được liệt vào hạng cường quốc như các nước Âu Châu.
Thế nhưng chiến thắng này không mang lại cho người dân Nhật một cuộc sống đáng mơ ước.
Trong nước, Nhật Bản đã phải huy động tới gần 2 tỷ yên.
Trong đó hơn 700 triệu là đi vay của nước ngoài, chủ yếu là Hoa Kỳ và Anh.
Phần còn lại huy động trong nước bằng cách tăng thuế, bán trái phiếu, quyên góp, suốt 10 năm liền.
Ngoài ra để chi viện cho quân đội ngoài tiền tuyến, hậu phương phải gửi vật tư ủng hộ.
Ở nông thôn, có những gia đình con em ra trận nên không còn người lao động để duy trì sinh kế.
Hơn nữa, chính phủ và giới truyền thông Nhật Bản cũng đã quá khoa trương về chiến thắng của quân đội.
Khiến người dân Nhật tưởng rằng quân đội của họ thắng lợi nhanh, dễ dàng, thu về nhiều lợi lộc.
Nhưng rốt cuộc sau khi hòa ước được ký, Nhật Bản không thu được một khoản bồi thường chiến phí nào.
Về lãnh thổ thì chỉ chiếm thêm được một số vùng nhỏ, chẳng đủ để bù cho những thiệt hại về người và của.
Từ vui sướng chuyển sang thất vọng rồi căm phẫn, dân chúng Nhật Bản cho rằng máu xương của binh sĩ.
Và sự đóng góp của nhân dân đã bị nội các Nhật Bản bán rẻ.
Bạo loạn bùng nổ ở các thành phố chính của Nhật.
Cuộc biểu tình ở công viên Hibiya, trung tâm Tokyo, đã biến thành một cuộc bạo động lớn.
Chính phủ Nhật phải thiết lập lệnh giới nghiêm và điều quân đội đến giữ trật tự.
Biến cố này đã kéo dài suốt một tháng, không những chỉ ở Tokyo mà còn tiếp tục lan ra khắp nước.
Các nhà sử học Nhật Bản coi cuộc chiến này là một bước ngoặt với nước Nhật.
Tạo nên một công thức dần được hoàn thiện trong nhiều năm sau đó.
Khiến nước Nhật đi vào con đường phát xít trong Thế chiến thứ hai.
Đó là sự cay đắng trong lòng đất nước dẫn đến sự thù địch phương Tây.
Kết hợp sự kiêu ngạo khi trở thành một cường quốc, chủ nghĩa quân phiệt và tham vọng đế quốc của người Nhật.
Với các quốc gia châu Á đang bị phương Tây đô hộ.
Chiến thắng này đã tạo nên một động lực to lớn cho phong trào giải phóng dân tộc.
Được xem là đòn giáng đầu tiên vào chủ nghĩa thực dân phương Tây.
Thắng lợi của Nhật Bản trong chiến tranh với Nga đã đập tan huyền thoại về sự bất bại của người da trắng.
Ngược lại, các nước thực dân châu Âu giật mình nhận ra.